các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ban chỉ đạo 389 quốc gia yêu cầu các lực lượng chủ động nắm tình hình, quản lý chắc địa bàn, tăng cường phối hợp lực lượng, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả với tội phạm ma túy.
Liên quan đến vụ nhà thầu để sập giàn giáo ở An Giang khiến 3 người tử vong xảy ra vào ngày 21 tháng 1 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc cho biết đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can cho tại ngoại đối với ông Nguyễn Ngọc Hồ.
Chú huyện An Phú, tỉnh An Giang, là nhà thầu thi công công trình và ông Nguyễn Ngọc Long, chú cùng địa phương, là người quản lý và giám sát thi công về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Ông Nguyễn Ngọc Hồ và ông Nguyễn Ngọc Long bị khởi tố vì để xảy ra tai nạn lao động tại công trình xây dựng của ông Trần Văn Lật, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, làm 3 công nhân tử vong.
Vào khoảng 7 giờ 20 phút ngày 21 tháng 1 năm 2019, trong lúc đang đứng trên giàn giáo bằng kim loại để đổ bê tông tầng 5 thì bất ngờ giàn giáo sập xuống làm các nạn nhân té ngã xuống đất.
Kết quả trưng cầu giám định cho thấy các thợ hồ làm việc trong điều kiện không an toàn, nguy hiểm như không thắt dây an toàn, không lắp đặt sàn bảo vệ bên dưới.
Cơ quan chức năng cũng xác định ông Hồ là nhà thầu nhưng bỏ mặc công trình cho ông Long không có kiến thức và kinh nghiệm nên không thực hiện các biện pháp an toàn lao động theo đúng quy định. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an thành

Và gỗ cháy lan sang các xưởng khác. Một xe khách vận chuyển gần 300 kg tôm chứa tạp chất vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và thu giữ khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ. Vào khoảng 16 giờ ngày 17 tháng 5, trong quá trình tuần tra giao thông trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh dừng và kiểm tra xe khách biển kiểm soát 69B00555 do tài xế Lê Tuấn Trinh sinh năm 1977, ngụ tỉnh Đắk Lắk điều khiển theo hướng từ Cà Mau đi Đà Nẵng.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phương tiện đang vận chuyển 7 thùng xốp chứa gần 300 kg tôm có tạp chất là aga. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ký quyết định xử phạt ông Đỗ Bản, trú tại thôn 1 xã Khuê Ngọc Điền, huyện Krông Bông có hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Trước đó, tại lưu vực sông Krông Anna thuộc thôn 7 xã Cư Cơ Ti, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường đã phát hiện một nhóm bốn người đang có hành vi dùng tàu hút cát trái phép.
Qua làm việc bước đầu, nhóm này khai nhận được ông Đỗ Bản thuê để khai thác cát trái phép.
Làm việc với cơ quan chức năng, ông Đỗ Bản khai mặc dù không có giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Nhưng do hám lợi nên đã thuê người dùng tàu hút cát để mang bán cho các cửa hàng vật liệu xây dựng ở huyện Crong Bông, huyện Crong Park.
Thời gian khai thác thường vào ban đêm các ngày nghỉ lễ để qua mắt cơ quan chức năng.
Qua đo đạc cho thấy số cát ông Bản thuê các đối tượng khai thác cát trái phép trên tàu và bãi tập kết là khoảng 67 mét khối.
Sau đó cơ quan chức năng đã tiến hành tịch thu phương tiện dùng để khai thác cát trái phép.
Và đến nay, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ra quyết định xử phạt 150 triệu đồng đối với ông Đỗ Bản về hành vi trên.
Chỉ còn khoảng 2 tuần nữa là bước vào kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông 2019.
Thế nhưng Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã bất ngờ thay đổi quy định tuyển sinh vào chiều ngày 15 tháng 5 vừa qua.
Theo đó, Đà Nẵng chỉ tổ chức thi tuyển hai môn toán và văn, không có môn ngoại ngữ, khiến cho nhiều phụ huynh học sinh không khỏi lo lắng và bức xúc.
Tất cả như những minh chứng sống động tái hiện phần nào sự kiên cường, vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ, sẵn sàng hy sinh tuổi thanh xuân xương máu của hàng vạn cán bộ chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trên đường Hồ Chí Minh lịch sử. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương.
Chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân. Và ngay bây giờ, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những tin tức đáng chú ý khác.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trí.
Xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Vào chiều ngày 17 tháng 5, tại hai căn nhà nằm trong hẻm 518 đường Võ Văn Kiệt.
Quận 1 tp hcm đã xảy ra một vụ cháy.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi, cả khu dân cư hoảng loạn.
Khoảng 17 h 30 phút, khói bốc lên tại tầng 2 của căn nhà nằm trong hẻm 518 đường Võ Văn Kiệt.
Người dân dùng bình cứu hỏa mini dập lửa nhưng bất thành.
Cảnh sát chữa cháy huy động ba xe phong tỏa tuyến đường Võ Văn Kiệt dập lửa.
Vụ hỏa hoạn được khống chế ngay sau đó.
Tuy nhiên, nhiều tài xế bên trong căn nhà bị thiêu rụi.
Theo người dân, căn nhà này buôn bán phụ tùng xe máy.
Nguyên nhân cháy nghi ngờ do con trai khoảng 30 tuổi châm lửa.
Vì bất đồng với gia đình, đối tượng hiện bị tạm giữ để điều tra.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Văn Ngọc Hoàng, 35 tuổi, quê ở Thanh Hóa.
Ngụ ở huyện Hóc Môn về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Lệnh bắt tạm giam được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Trước đó vào lúc 18 h 47 phút ngày 5 tháng 3.
Hoàng điều khiển xe đầu kéo container biển số tp hcm.
Đi qua trạm thu phí bot đường số 7 khu công nghiệp Vĩnh Lộc.
Phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Khi vào làng số 16 thì dừng xe nhưng không mua vé và nói.
Trạm thu phí này đặt sai vị trí.
Hoàng sau đó điều khiển xe tông vào thanh chắn rồi chạy đi.
Toàn bộ vụ việc được camera an ninh ở trạm thu phí ghi nhận.
Vào cuộc điều tra ngày 15 tháng 5.
Công an quận Bình Tân thi hành lệnh bắt đối với Hoàng.
Tại cơ quan điều tra, nam tài xế tỏ thái độ ăn năn hối cải trước hành động của mình.
Khoảng 17 giờ chiều ngày 17 tháng 5.
Tại giao lộ đường Võ Văn Kiệt, Hải Thượng Lãn Ông, quận 5, tp hcm.
Hai thanh niên chạy xe máy với tốc độ cao.
Đã đâm thẳng vào xe ô tô chở người chuyển viện cấp cứu.
Làm cho cả hai nguy kịch.
Vào thời điểm trên, hai thanh niên chở nhau trên xe máy biển số 67K1 013.
Chạy trên đường Võ Văn Kiệt.
Khi đến giao lộ Hải Thượng Lãn Ông, quận 5.
Thì đâm thẳng vào xe ô tô vận chuyển bệnh nhân.
Chạy cắt ngang qua đường.
Hậu quả là xe máy hư hỏng nặng.
Hai thanh niên đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhưng trong tình trạng rất nguy kịch.
Theo nhiều người dân, thời điểm xảy ra tai nạn.
Ô tô đang vận chuyển người bệnh đi cấp cứu.
Và có mở đèn còi ưu tiên.
Chiếc xe máy của hai thanh niên được cho là chạy vào làng ô tô.
Băng qua giao lộ với tốc độ cao.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng vừa phê duyệt quy hoạch mặt bằng 1 trên 500.
Của bốn nút giao thông trọng điểm trên địa bàn của thành phố.
Cụ thể có 4 nút giao thông gồm.
Nút giao thông Hồng Bàng, An Dương Vương, Ngô Quyền, Nguyễn Văn Cừ.
Hùng Vương, Trần Phú, Hải Thượng Lãn Ông, Châu Văn Liêm.
Ngô Gia Tự, Nguyễn Chí Thanh và Nguyễn Tri Phương.
Theo đó, cả bốn nút giao thông trên.
Do ban quản lý dự án quy hoạch xây dựng.
Thuộc Sở Quy hoạch Kiến trúc Tp hcm thực hiện quy hoạch.
Ủy ban nhân dân thành phố giao chủ đầu tư.
Ủy ban nhân dân các quận liên quan.
Và đơn vị tư vấn khảo sát đo đạc.
Lập bản đồ hiện trạng.
Hoặc cơ quan cung cấp bản đồ chịu trách nhiệm.
Về tính chính xác của các số liệu đánh giá hiện trạng.
Trong hồ sơ bản vẽ quy hoạch mặt bằng tỷ lệ 1/500 này.
Việc thể hiện tọa độ mốc thiết kế.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho việc công bố quy hoạch.
Và cắm mốc giới xây dựng ngoài thực địa.
Nhằm phục vụ công tác quản lý và tổ chức.
Thực hiện theo quy hoạch được duyệt.
Ủy ban nhân dân các quận và đơn vị tư vấn.
Chịu trách nhiệm về tính chính xác các số liệu này.
Sở Y tế tp hcm.
Đang xem xét đóng cửa gần 500 nhà thuốc.
Chưa tham gia kết nối mạng dữ liệu.
Dữ liệu chung của Cục Quản lý Dược.
Đối với các nhà thuốc trên toàn quốc.
Đây là hoạt động nhằm kiểm soát.
Về tình trạng bán thuốc không kê đơn.
Bán kháng sinh bừa bãi kéo dài.
Rất nhiều năm qua tại nước ta.
Theo Sở Y tế tp hcm.
Tính đến ngày 17 tháng 5.
Đã có 62 công ty cung cấp phần mềm.
Kết nối nhà thuốc cho tp hcm.
Thực hiện kết nối vào cơ sở dữ liệu chung.
Của Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Cho hơn 6 nhà bán thuốc lẻ trên địa bàn thành phố.
Đạt hơn 90.
Còn lại 490 nhà thuốc vẫn chưa tham gia kết nối.
Trong đó có nhà thuốc của các cơ sở y tế.
Hoặc nhà thuốc tự viết phần mềm.
Những phần mềm tự viết phải cần kiểm tra đạt chuẩn.
Mới được xem là hợp pháp.
Sở Y tế sẽ ra thông báo yêu cầu ngừng kinh doanh.
Cho đến khi nhà thuốc này thực hiện kết nối dữ liệu theo quy định.
Việc đóng cửa 500 nhà thuốc này.
Không ảnh hưởng đến người dân thành phố.
Bởi còn 6.000 nhà thuốc khác vẫn đang hoạt động bình thường.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa có buổi tiếp đoàn đại biểu Bộ Y tế Cuba.
Do đồng chí Marika Cobas Rios.
Thứ trưởng Bộ Y tế.
Dẫn đầu đang thăm và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp mặt.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Lê Thanh Liêm đánh giá cao trình độ y tế.
Chất lượng thuốc chữa bệnh của Cuba.
Và mong muốn cùng Cuba triển khai các chương trình hợp tác.
Trong lĩnh vực y tế như triển khai bác sĩ Cuba.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phân phối dược phẩm, đào tạo nguồn nhân lực y tế.
Đồng chí Marcel Kopac.
Cũng bày tỏ sự ngưỡng mộ và vui mừng.
Trước sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và đất nước Việt Nam nói chung.
Cuba mong muốn cùng thành phố Hồ Chí Minh.
Liên kết đào tạo đại học, hợp tác chăm sóc sức khỏe.
Nha khoa toàn diện, thuốc công nghệ sinh học.
Do Cuba sản xuất đến người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, từ đây cho đến năm
Ngành logistics cần thêm 2 triệu nhân lực.
Từ cao cấp cho đến phổ thông.
Nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển ngày càng cao.
Của hệ thống logistics Việt Nam.
Tuy nhiên, nhu cầu đáp ứng của các trường.
Và cơ sở đào tạo cho ngành này.
Lại rất thấp, chỉ khoảng 10% nhu cầu nhân lực.
Theo các chuyên gia trong ngành logistics.
Nguyên nhân dẫn tới việc thiếu hụt một lượng lớn nhân lực.
Cho ngành này trong thời điểm hiện nay.
Là do chương trình đại học cao đẳng và cao đẳng nghề.
Vẫn nặng tính lý thuyết, chưa thực sự đáp ứng được.
Nhu cầu làm nghề thực tiễn.
Ngoài ra, 90% các doanh nghiệp logistics Việt Nam hiện nay.
Chỉ làm các dịch vụ cung ứng nhỏ.
Trong chuỗi vận tải hàng hóa.
Như dịch vụ giao nhận cho thuê kho bãi.
Làm thủ tục hải quan gom hàng lẻ.
Và thị phần tại các cảng.
Còn các hoạt động gia tăng giá trị cao như vận tải biển.
Thì lại thiếu.
Cái nguồn nhân lực của chúng ta thì đang rất là thiếu.
Tuy nhiên trong vài năm qua.
Do cái nỗ lực về đào tạo nguồn nhân lực.
Thì chúng ta cũng đã có cải thiện một bước.
Về cái chất lượng nguồn nhân lực.
Trong cái lĩnh vực dịch vụ logistics.
Tuy nhiên thì theo dự báo của chúng tôi.
Theo khảo sát của hiệp hội.
Từ đây đến năm 2000.
Chúng ta cũng thiếu cái nguồn nhân lực.
Như cái báo cáo của hiệp hội vừa rồi.
Vừa báo cáo tại hội nghị.
Chúng ta thấy là cũng phải thiếu đến khoảng 2 triệu cái lao động.
Cái nguồn cung ứng cho cái nguồn nhân lực của chúng ta.
Thường là tự đào tạo.
Và một số doanh nghiệp được đào tạo từ nước ngoài.
Chứ còn dịch.
chúng ta mới có chương trình
Đào tạo trong nước.
Thì chúng ta cũng mới có.
Cái chương trình đào tạo gần đây mà thôi.
Cũng tại diễn đàn phát triển nguồn nhân lực logistics.
Và xu hướng tại Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Cục Xuất khẩu Bộ Công Thương nhận định.
Để giảm chi phí logistics từ 20% GDP xuống 11%.
Thì khép kín chuỗi phối hợp ba nhà.
Là nhà nước, nhà trường, doanh nghiệp là cần thiết.
Để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng.
Trong chuỗi cung ứng logistics của nước ta.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng.
Của bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Hoàng Trí cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Bây giờ đây thì xin mời quý vị và các bạn.
Chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay.
Của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Để cùng tiếp tục theo dõi những thông tin quan trọng khác.
Xin được cảm ơn biên tập viên Hoàng Trí với những thông tin vừa rồi. Tiếp theo chương trình.
Quý vị và các bạn, như chúng tôi đã nhắc tới ở phần đầu chương trình, Việt Nam được coi là ổ dịch.

HIV từ 50 đến 100 lần. Đây là căn bệnh truyền nhiễm có tỷ lệ mắc cao, dễ lây truyền, song đến nay.
Có ung thư. Ước tính mỗi năm có khoảng 600.000 người tử vong do mắc các bệnh về gan liên quan đến viêm gan B, khiến loại.
Cái mô hình đánh giá bệnh tật của viêm gan B thì ước tính là.
cảm ơn các bạn đã theo dõi